Ngày 23 tháng 4, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, mở rộng điều tra vụ án tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố thêm 6 bị can khác. Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đã được thực hiện đối với Nguyễn Văn Khước, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc, Chủ tịch Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Vĩnh Phúc; Chu Quốc Hải, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Vĩnh Phúc; Hoàng Văn Nhiệm, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Vĩnh Phúc về tội nhận hối lộ.
Cao Đại Nghĩa, Phó trưởng phòng giá Cục Quy hoạch và Phát triển Tài nguyên đất, Bộ Tài nguyên và Môi trường về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra cũng ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi ra khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét đối với Đinh Thị Thu Hương.
Trưởng phòng giá đất bồi thường tái định cư, Tri cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Đinh Thị Thu Hương là thành viên tổ giúp việc cho Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Vĩnh Phúc và Nguyễn Ngọc Huy, giám đốc công ty thẩm định giá Nam Hà về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định, trong quá trình công ty bất động sản Thăng Long của Nguyễn Văn Hậu thực hiện dự án chợ đầu mối vào khu đô thị Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Văn Hậu đã nhiều lần trực tiếp gặp, đưa tiền và đặt vấn đề nhờ tạo điều kiện định giá tiền sử dụng đất có lợi cho công ty bất động sản Thăng Long.
Các ông Nguyễn Văn Khước, Chu Quốc Hải, Hoàng Văn Nhiệm trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu để chỉ đạo cho bà Đinh Thị Thu Hương.
Thông qua ông Cao Đại Nghĩa và Nguyễn Ngọc Huy để tư vấn, thẩm định giá đất, tạo điều kiện cho công ty bất động sản Thăng Long gây thiệt hại tài sản nhà nước 200,9 tỷ đồng.
Hiện, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu, chứng cứ mở rộng điều tra vụ án, làm rõ sai phạm khác của tập đoàn Phúc Sơn tại các địa phương và các đơn vị liên quan.
Áp dụng các biện pháp theo luật định để triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước.

Để tạo điều kiện giúp công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn trúng thầu gói thầu thi công tuyến chính dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc, tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố, bắt tạm giam Nguyễn Văn Hậu, hay còn gọi là Hậu.
Pháo, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn cùng năm đồng phạm về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều tra ban đầu, công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn hoạt động từ năm 2004 với quy mô ở tầm cấp huyện, nhưng từ năm 2015 đã vươn mình mạnh mẽ, nhận được nhiều công trình từ Bắc đến Nam.
Đến nay, tập đoàn Phúc Sơn có 21 dự án với tổng mức đầu tư trên 40 tỷ đồng.
Chỉ hai dự án ở Vĩnh Phúc đã bị điều tra phát hiện Phúc Sơn bỏ ngoài sổ sách, không kê khai tài chính, trốn thuế gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 640 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố 15 bị can, trong đó có.
Cựu bí thư tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Phúc Hoàng Thúy Lan, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc Lê Duy Thành.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Quảng Ngãi Đặng Văn Minh và nguyên Chủ tịch Ubnd tỉnh Quảng Ngãi Cao Khoa.
Bên cạnh đó, bị can Đặng Trung Hoành, tránh văn phòng huyện ủy Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long bị khởi tố bắt tạm giam về tội.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Tại buổi họp báo Bộ Công an mới đây, lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra về tội phạm kinh tế, tham nhũng, buôn lậu C03 cho biết.
Vụ án liên quan đến tập đoàn Phúc Sơn là vụ án lớn xảy ra tại nhiều địa phương.
Thông qua lời khai của một số bị can liên quan cho thấy Nguyễn Văn Hậu có hành vi chi phối, lũng đoạt.
Gây áp lực tới một số bị nguyên là lãnh đạo tỉnh, thậm chí thường trực tỉnh ủy để trục lợi.
Nguyễn Văn Hậu dựa vào mối quan hệ thân quen, người có chức vụ tại địa phương để chi phối chính quyền cơ sở.
Về hành vi nhận hối lộ trong vụ án này, kết quả điều tra xác định hai bị can.
Hoàng Thị Thúy Lan và Lê Duy Thành nhận số tiền tương đối lớn, lên tới hàng tỷ đồng.
Bên cạnh đó, bị can Đặng Trung Hoành, tránh văn phòng huyện ủy Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Đã nhận số tiền là 64 tỷ đồng từ chủ tịch tập đoàn Phúc Sơn.
Sau khi vụ án xảy ra tại tập đoàn Phúc Sơn, hôm ngày 15 tháng 4, C03 bắt ông Nguyễn Duy Hưng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và Nguyễn Khắc Mẫn.
Phó Tổng Giám đốc về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Ông Nguyễn Văn Thảo, giám đốc ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông.
Nông nghiệp tỉnh Bắc Giang và cấp phó Đàm Văn Cường bị bắt với cáo buộc vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Liên quan đến vụ án, ông Trần Anh Quang, tổng giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Thuận An bị bắt với tội đưa hối lộ.
Ông Hoàng Thế Du, trưởng phòng ban quản lý dự án tỉnh Bắc Giang, bị bắt vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo báo Tuổi Trẻ, công ty cổ phần tập đoàn Thuận An, Thuận An Group, tiền thân là công ty cổ phần phát triển xây dựng và thương mại Thuận An.
Được thành lập năm 2004 do ông Nguyễn Duy Hưng làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Tuy nhiên, giai đoạn năm 2019 đến nay, Thuận An đã tham gia 51 gói thầu, trong đó trúng 39 gói thầu, trượt 8 gói và 4 gói vẫn chưa có kết quả.
Tổng giá trị của các gói thầu là 22.612 tỷ đồng.
Trong số này, hơn 8.272 tỷ đồng thuộc về các gói chỉ định thầu.
Các địa phương thuận an trúng thầu các dự án bao gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Nam, Bắc Giang, An Giang, Đồng Tháp, Bến Tre, Hà Giang, Tuyên Quang, Trà Vinh, Sóc Trăng, Lạng Sơn, Đắk Lắk.
Hiện, một số dự án tại địa phương mà Thuận An tham gia đang được giả soát.
Thời điểm thành lập, công ty này vốn điều lệ là 3,9 tỷ đồng.
Ngành nghề kinh doanh chính là xây dựng hạ tầng giao thông.
Giai đoạn 2011 đến năm 2021, tập đoàn Thuận An đã có nhiều lần tăng vốn.
Trong đó năm 2014, vốn điều lệ được doanh nghiệp nâng lên là 300 tỷ đồng.
Theo dữ liệu của Tuổi Trẻ, ba cổ đông góp phần lớn nhất vào thời điểm này bao gồm ông Nguyễn Duy Hưng góp 255 tỷ đồng, còn lại là bà Nguyễn Thị Đoan Trang 39 tỷ đồng, cuối cùng là ông Nguyễn Hải Kiêm 6 tỷ đồng.
Đến năm 2021, Thuận An tiếp tục tăng vốn lên 800 tỷ đồng, tức gấp khoảng 200 lần khi mới thành lập và duy trì từ đó tới nay.
Cùng với quá trình nâng vốn, Thuận An Group cũng đã mở rộng sang nhiều lĩnh vực khác.
Thông qua các công ty con.
Theo đó, công ty cổ phần phát triển công nghệ tài nguyên xanh được thành lập năm 2011, chuyên lĩnh vực năng lượng sạch và ứng dụng công nghệ cao. Năm
Doanh nghiệp lập thêm Thuận An E và C với ngành nghề chính là thi công xây dựng công trình.
Ngoài ra doanh nghiệp của ông Hưng còn lấn sân sang lĩnh vực bất động sản, du lịch và nghỉ dưỡng.
Dữ liệu từ chính doanh nghiệp và trên trang thống kê và đấu thầu cho thấy những năm gần đây, tập đoàn Thuận An liên tục trúng hàng chục gói thầu xây lắp.
Cụ thể trên website Thuận An giới thiệu từng tham gia một số loạt những dự án lớn bao gồm cầu sông Rút, cầu Cửa Hội, cầu Đông Việt, cầu Máy Trai, cầu Kỳ Lộ, cầu Rạch Miễu 2.
Trong đó dự án cầu Đồng Việt với tổng mức đầu tư gần 1.500 tỷ đồng do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông, nông nghiệp tỉnh Bắc Giang làm chủ đầu tư.
Đây là cầu dây văng đầu tiên và lớn nhất tỉnh Bắc Giang, vượt sông Thương nối với tỉnh Hải Dương.
Thuận An là một trong hai liên doanh tham gia vào dự án với tổng giá trị lên tới 800 tỷ đồng.
Ngoài ra, Thuận An cũng nằm trong liên doanh nghiệp tham gia dự án đấu thầu sông Rút, thị xã Quảng Yên, Quảng Ninh, được khởi công năm 2015 với tổng mức đầu tư là 500 tỷ đồng.
Ở dự án cầu Cửa Hội bắc qua sông Lam nối thị xã Cửa Lò Nghệ An và huyện Nghi Xuân Hà Tĩnh có mức đầu tư là 950 tỷ đồng.
Thuận An góp phần trong liên danh hai nhà đầu tư dự án.
Một dự án cầu khác Thuận An đã thi công, đó là dự án cầu Kỳ Lộ trên tuyến cao tốc Bắc Nam, đoạn Quy Nhơn, Chí Thạnh.
Thuận An còn tham gia với vai trò liên doanh ở nhiều dự án khác, trong đó như gói thầu XL5, xây dựng đường vành đai 3 đoạn qua thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh từ km 23 550 đến km.
25 985. Thi công xây dựng công trình cầu Đại Nghĩa 2, dự án thành phần đoạn Quy Nhơn, Chí Thạnh thuộc dự án xây dựng công trình đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Mới đây nhất.
Trong quá trình mở rộng điều tra vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức liên quan, ngày 22 tháng 4 vừa qua, ông Phạm Thái Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội bị khởi tố, bắt tạm giam với cáo buộc lợi dụng chức vụ, quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.